Các thiết bị bay không người lái tham gia cuộc tấn công đều được trang bị vũ khí.
Nguồn tin chính phủ Syri xác nhận khoảng 100 người đã thiệt mạng, trong đó có nhiều dân thường và quân nhân.
Bộ Quốc phòng Syri cáo buộc các nhóm khủng bố tiến hành vụ tấn công và tuyên bố sẽ dùng toàn lực để đáp trả.
Hiện chưa có tổ chức nào nhận tiến hành vụ việc.
Sau vụ nổ súng tại trung tâm thương mại Siam Paragon ở Thái Lan hôm 3 tháng 10 khiến 7 người thương vong.
Giới chức Thái Lan cho hay nước này sẽ tăng cường siết chặt quy định.
Kiểm soát việc sử dụng súng đạn.
Phó Thủ tướng Thái Lan Anutin Charnvirakul khẳng định chính phủ sẽ khẩn trương triển khai các biện pháp.
Nhằm hạn chế kiểm soát tình trạng sở hữu súng đạn và các vật liên quan có khả năng gây sát thương.
Trong đó tập trung xử lý nghiêm việc sở hữu vũ khí trái phép và thắt chặt quy định quản lý đối với loại súng mô hình.
Tất cả các luật kiểm soát súng hiện nay sẽ được rà soát và sửa đổi nếu cần thiết để đảm bảo an toàn công cộng.
Ông Charnvirakul cũng nhấn mạnh các lực lượng chức năng sẽ thanh tra kiểm tra nghiêm ngặt hoạt động nhập khẩu.
Và mua bán trực tuyến các loại vũ khí bất hợp pháp.
Đối với môn thể thao bắn súng, các loại súng được đăng ký sẽ chỉ được lưu trữ và sử dụng trong phạm vi trường bắn.
Và sẽ có hạn chế về độ tuổi với những người tham gia.
Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản cho biết nước này sẽ bắt đầu mua tên lửa hành trình Tomahawk do Mỹ sản xuất.
Và sẽ tiến hành việc mua sắm này vào tài khóa năm 2025, sớm hơn một năm so với dự kiến ban đầu.
Phát biểu tại Viện Nghiên cứu Hudson ở thủ đô Washington của Mỹ, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Minoru Kihara cho biết.
Ông đã có cuộc trao đổi với người đồng cấp nước chủ nhà Lloyd Austin trong ngày 4 tháng 10.
về việc đẩy nhanh lịch trình mua tên lửa Tomahawk.
Theo ông Kihara, việc đẩy nhanh kế hoạch là nhằm tăng cường khả năng phản công của Nhật Bản.
Nhất là trong bối cảnh môi trường an ninh ngày càng phức tạp.
Ông Kihara cũng cho rằng Nhật Bản và Mỹ cần tăng cường khả năng của liên minh.
Để ngăn chặn và đáp trả mọi mối đe dọa.
Đây cũng là chuyến thăm Mỹ đầu tiên của ông Kihara kể từ khi nhậm chức Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản vào giữa tháng 9 vừa qua.
Trong khi đó, Nhà Trắng cho biết trong cuộc gặp với người đồng cấp Nhật Bản.
Bộ trưởng Austin đã tái khẳng định cam kết vững chắc của Washington trong việc bảo vệ Tokyo.
Đồng thời ủng hộ mong muốn nâng cấp lực lượng phòng vệ của Nhật Bản.
Nhật Bản ban đầu muốn mua 400 tên lửa Tomahawk Block 5 mới nhất với tầm bắn khoảng 1.600 km.
Hiện Tokyo dự kiến mua một lô.
Lửa thuộc mẫu trước đó trong khoảng thời gian từ tài khóa 2025 đến tài khóa 2027.
Phần còn lại của thỏa thuận, bao gồm các tên lửa mới hơn, sẽ được giao theo kế hoạch ban đầu.
Trong khi đó, Hàn Quốc và Nhật Bản ngày hôm qua đã tổ chức cuộc hội đàm cấp thứ trưởng tại Seoul.
Đánh dấu cuộc đối thoại chiến lược đầu tiên sau 9 năm trong bối cảnh quan hệ song phương đang dần được cải thiện.
Theo Bộ Ngoại giao Hàn Quốc, Thứ trưởng Ngoại giao thứ nhất Chang Ho-jin đã gặp người đồng cấp Nhật Bản.
Để thảo luận về đối thoại chiến lược nhằm giải quyết nhiều vấn đề trong chương trình nghị sự.
Từ quan hệ song phương đến các vấn đề khu vực và toàn cầu.
Cuộc đối thoại chiến lược lần thứ 14 này diễn ra trong bối cảnh quan hệ song phương đang tan băng.
Sau khi Hàn Quốc hồi tháng 3 vừa qua thúc đẩy việc bồi thường cho các nạn nhân bị Nhật Bản cưỡng ép lao động trong thời chiến.
Cuộc đối thoại được khởi động vào năm 2005 với mục đích giúp hai nước tham vấn về một loạt vấn đề khu vực và toàn cầu.
Từ tầm nhìn chung đến dài hạn.
Tuy nhiên, đối thoại chiến lược Hàn Nhật đã bị đình trệ kể từ sau năm 2014 do những căng thẳng trong quan hệ song phương.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cho phép xây dựng thêm một phần bức tường biên giới giữa Mỹ và Mexico.
Báo hiệu sự thay đổi trong lập trường chính sách nhập cư. Quyết định được đưa ra khi chính quyền Mỹ đang phải vật lộn.
Về số lượng người di cư vượt biên kỷ lục đạt mức cao mới vào tháng 9.
Phát biểu với báo giới, Tổng thống Biden giải thích.
Không thể ngăn cản việc giải ngân khoản tiền mà Quốc hội trước đây đã phân bổ cho việc xây dựng bức tường biên giới.
Trong nhiệm kỳ của cựu Tổng thống Donald Trump.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh không tin tưởng việc xây tường là giải pháp ngăn chặn làn sóng di cư.
Quyết định xây dựng thêm hàng rào biên giới và đường xá ở bang Texas nhằm hạn chế dòng người di cư.
Đặc biệt là tại hạt Star, nơi chứng kiến tình trạng di dân vượt biên giới đông đảo nhất.
Tuy nhiên, quyết định có thể phải đối mặt với sự chỉ trích từ phe cánh tả.
Bao gồm cả các nhà môi trường phản đối việc cơ nới bức tường.
Theo một cuộc thăm dò gần đây của Reuters Ipsos.
Nhập cư dự kiến sẽ là vấn đề then chốt trong chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024.
Với đa số người dân Mỹ 54% bày tỏ lo ngại rằng làn sóng nhập cư đang khiến cuộc sống của người Mỹ trở nên khó khăn hơn.
Thưa quý vị, 25 quốc gia ngày hôm qua đã cam kết đóng góp 9,3 tỷ đô la Mỹ cho Quỹ khí hậu xanh của Liên Hợp Quốc.
Để giúp hỗ trợ tài chính cho các nước dễ bị ảnh hưởng trước những tác động của biến đổi khí hậu trong bối cảnh nhiệt độ toàn cầu tiếp tục gia tăng.
Cam kết đóng góp được đưa ra tại một hội nghị ở thành phố Bonn của Đức.
Trong lần huy động tài chính này, khoảng 75% số các nước đóng góp đã tăng mức cam kết tài chính của mình so với cam kết trước đó.
Đức, Anh, Pháp và Nhật Bản là những nước cam kết mức đóng góp tài chính lớn nhất.
Mỹ hiện chưa đưa ra cam kết đóng góp, viện dẫn ngân sách đất nước đang trong tình trạng không chắc chắn.
Tỷ đô la Mỹ được cam kết cho cuộc chiến chung chống biến đổi khí hậu.
Điều này sẽ cho phép Quỹ Khí hậu Xanh tiếp tục công việc quan trọng của mình ở các quốc gia mới nổi và đang phát triển trong những năm tới.
Giúp đầu tư vào nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu, bảo vệ bờ biển, trồng rừng, chuyển đổi năng lượng ở châu Phi, châu Á và Đông Âu.
Cũng như tại Mỹ Latin và các đảo ở Caribe và Thái Bình Dương.
Được thành lập trong khuôn khổ các cuộc đàm phán về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc.
Quỹ khí hậu xanh đang kêu gọi các nước đóng góp hơn 10 tỷ để tài trợ cho các dự án mà quỹ sẽ triển khai ở các nước chịu nhiều ảnh hưởng do biến đổi khí hậu gây ra trong giai đoạn từ năm 2000.
Đến năm 2027. Giải Nobel Văn học năm 2023 đã thuộc về nhà văn và nhà viết kịch Na Uy Jon Fosse vì những vở kịch và văn xuôi sáng tạo của ông đã lên tiếng cho những điều không thể nói ra.
Đây là thông tin được Viện Hàn lâm Thụy Điển công bố ngày 5 tháng 10.
Ông Fose, 64 tuổi, sinh ra ở bờ biển phía tây Na Uy.
Kho tàng tác phẩm của ông bao gồm khoảng 40 vở kịch cùng với vô số tiểu thuyết, thơ, tiểu luận, sách thiếu nhi và bản dịch.
Ông Fosse viết tiểu thuyết, truyện ngắn, thơ, sách thiếu nhi, tiểu luận và kịch.
Tác phẩm của ông đã được dịch sang hơn 40 thứ tiếng.
Ông cũng chơi nhạc và phần lớn quá trình luyện viết ở tuổi thiếu niên của ông liên quan đến việc sáng tác lời bài hát cho các bản nhạc.
Năm 2003, ông Fauché được trao huân chương quân công của Tổng thống Pháp.
Ông được báo Daily Telegraph xếp hạng thứ 83 trong danh sách 100 thiên tài còn sống.
Thủ tướng Anh Rishi Sunak cho biết sẽ xem xét nâng độ tuổi tối thiểu được phép mua thuốc lá tại nước này.
Biện pháp trên nhằm loại bỏ thói quen hút thuốc trong giới trẻ Anh và hướng đến mục tiêu trở thành quốc gia không khói thuốc.
Ông Rishi Sunak nhấn mạnh hiện.

Cứ 5 người hút thuốc thì có 4 người bắt đầu trước tuổi 20.
Chính phủ cần sớm hành động để ngăn chặn và loại bỏ hoàn toàn thói quen hút thuốc trong thanh thiếu niên kể từ năm 2040.
Lần gần nhất, chính quyền Anh nâng độ tuổi tối thiểu được phép mua thuốc lá từ 16 tuổi lên 18 tuổi diễn ra vào năm 2007.
Chính phủ Anh mới đây đã công bố một báo cáo cho thấy hút thuốc lá đang là một trong những nguyên nhân chính gây tử vong tại Anh.
Và chiếm 25% số ca tử vong vì bệnh ung thư.
Hút thuốc cũng gây ra gánh nặng lớn cho nền kinh tế nước Anh, gây lãng phí khoảng 17 tỷ bảng mỗi năm. Thưa quý vị, trong công cuộc xây dựng tương lai trên toàn thế giới, có rất nhiều tấm gương các thầy cô đã vượt rừng vượt núi, tiếp cận khu vực sâu xa nhất tại Indonesia để mang con chữ tới cho học sinh. Sáng kiến mang điện về cho lớp học ở vùng rừng Amazon xa.
Không chỉ gửi đến lớp học sinh con chữ mà cả tình người ấm áp, sự biết ơn trân quý.
Câu chuyện về những thầy cô giáo trong phần cuối của bản tin sau đây là một vài tấm gương.
Trong hàng trăm hàng nghìn thầy cô đang nỗ lực vượt qua khó khăn nghịch cảnh để ươm mầm tương lai trên toàn thế giới.
Kính mời quý vị cùng theo dõi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Cô.
Giáo Noelina Carrera đang dạy cho trẻ em học chữ thông qua những câu chuyện cổ tích.
Bị chuẩn đoán mắc bệnh đau từ khi nhỏ, nhưng với tình yêu mãnh liệt dành cho trẻ con.
Gareja vẫn luôn tâm huyết trở thành một giáo viên mầm non.
Điều thôi thúc tôi trở thành một giáo viên là bởi yêu trái tim chân thành của các em nhỏ.
Tôi muốn dùng sự ân cần dịu dàng của mình để dạy dỗ các em ở ngưỡng tuổi chập chững vào đời.
Mặc dù mắc chứng bệnh đau khiến cô Garza khó khăn trong việc hoạt động thể chất.
Nhưng cô luôn tự rèn luyện và nỗ lực mỗi ngày để vượt qua trở ngại bệnh tật.
Xứng đáng với tiêu chuẩn một giáo viên.
Garija bắt đầu dạy học từ năm 2012 và vượt qua vô số những dị nghị của xã hội.
Để trở thành một giáo viên tốt được học sinh yêu mến.
Ban đầu cũng có nhiều người nghi vấn về khả năng của Garela.
Nhưng dần dần cô ấy đã chứng minh cho họ thấy bằng tấm lòng yêu học trò và sự quan tâm dịu dàng với trẻ em.
Con có phản ứng tốt, yêu cô giáo.
Phụ huynh chúng tôi rất biết ơn cô đã vượt khó khăn của bản thân để chăm sóc cho các con.
Còn ở sâu trong rừng già Amazon, nơi các điều kiện sinh hoạt còn hạn chế.
Điện chưa tới được từng hộ gia đình.
Thầy giáo Francisco Oliveira da Silva đã xây dựng một hệ thống pin mặt trời riêng trên lớp mái tôn của phòng học đơn sơ này.
Điện ở đây rất đắt, hoặc phải chạy máy phát điện hoặc phải đốt đèn dầu.
Hầu như các em nhỏ không đi học vì không có điện.
Tôi đã nảy ra sáng kiến xây dựng hệ thống pin mặt trời để thắp sáng phòng học cho các con.
Nguồn điện từ pin mặt trời được thầy Francisco dùng để thắp sáng phòng học.
In bài tập cho các em học sinh hay chạy máy chiếu minh họa cho các bài giảng.
Còn tại làng Megalang xa xôi ở Trung Java, Indonesia, để đem con chữ tới cho các em học sinh.
Mỗi ngày các thầy giáo phải vượt qua hàng chục km đường rừng trên những chiếc mô tô.
Các em học sinh ở đây sống xa thành phố, không có điểm trường tập trung.
Cũng không có điều kiện để kết nối mạng internet học online.
Tỷ lệ đến trường ở đây rất thấp vì nhà các con quá xa trường học.
Đặc biệt là thời kỳ Covid, khi chính phủ yêu cầu học online.
Nhiều con không có máy, không có internet để học.
Chúng tôi thành lập những nhóm đi mô tô, vượt qua nhiều địa hình khó để tiếp cận các học sinh vùng sâu vùng xa.
Con rất thích đi học nhưng nhà quá xa, các thầy đã tới tận nhà dạy chúng con làm toán, học địa lý.
Những cống hiến thầm lặng, những nỗ lực không mệt mỏi và nhiệt huyết của các thầy cô giáo.
Đóng một vai trò quan trọng trong việc ươm mầm tương lai cho đất nước, kết trái cho cuộc đời.
Dù ở bất cứ đâu, bất cứ quốc gia nào, nghề giáo vẫn luôn cao quý và được xã hội tôn trọng và tôn vinh.